Đồng minh của cựu Chủ tịch Hạ viện Mỹ Kevin McCarthy đang kêu gọi các nghị sĩ thuộc Đảng Cộng hòa thực hiện những thay đổi quy định để khiến việc lật đổ bất kỳ ai nắm giữ vị trí chủ tịch tiếp theo trở nên khó khăn hơn.
Trong bức thư gửi tới các đồng nghiệp, 45 nghị sĩ này, phần lớn bao gồm những người theo chủ nghĩa ôn hòa, đã kêu gọi thay đổi một số quy định để đảm bảo rằng một số đảng viên Đảng Cộng hòa không thể liên kết với nghị sĩ Đảng Dân Chủ trong Hạ viện để bỏ phiếu chống lại chủ tịch hoặc ngăn chặn các ưu tiên của Đảng.
Bức thư của nhóm nghị sĩ ôn hòa nhấn mạnh sự bất đồng đang bao trùm Hạ viện khi Quốc hội tiến gần đến thời hạn đóng cửa chính phủ mới vào ngày 17 tháng 11. High drama comes after the Republican-controlled House.
Tại Hạ viện, Đảng Cộng hòa đang chiếm ghế đa số, nhưng khoảng cách rất mong manh, 221 và 212 ghế.
Ngày 3 tháng 10 vừa qua, sau một cuộc bỏ phiếu, Chủ tịch Hạ viện McCarthy đã bị phế truất sau khi nhận được 216 phiếu chống và 210 phiếu thuận.
Trong số 216 phiếu chống là 208 phiếu từ nghị sĩ Đảng Dân Chủ và 8 phiếu của các nghị sĩ Đảng Cộng Hòa.
Đảng Cộng hòa dự kiến bỏ phiếu chọn ứng cử viên thay ông McCarthy.
Trong một phiên họp kín vào ngày 11 tháng 10 tới. Dự kiến quy trình này sẽ mất nhiều thời gian.
Hiện hai nhà lập pháp Đảng Cộng hòa tuyên bố tranh cử là dân biểu Steve Scalise, người đứng thứ hai sau ông McCarthy trên bậc thang lãnh đạo.
Và dân biểu Jim Jordan, một người bảo thủ thẳng thắn, được cựu Tổng thống Donald Trump lên tiếng ủng hộ công khai.